Trước tình hình trộm cắp tài sản diễn biến phức tạp, thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh, đặc biệt là trộm cắp xảy ra tại nhà dân, các công trình xây dựng, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã liên tiếp xác lập chuyên án, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ tháng 2 năm 2021 đến nay đã liên tiếp thực hiện 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đồng Hới và nhiều vụ trộm cắp tài sản khác tại huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy và Bố Trạch.
Tổng trị giá tài sản các vụ trộm là khoảng 200 triệu đồng. Công an thành phố Đồng Hới đã xác minh thu hồi tang vật với tổng giá trị hơn 130 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ hình sự đối với Đặng Quốc Huy, Đào Hữu Hoàng, Nguyễn Tiến Trọng và Đinh Xuân Trường về hành vi trộm cắp tài sản và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trước đó vào ngày 2 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới cũng đã phá thành công chuyên án làm rõ đối tượng Mai Đức Tuân, chú huyện Lệ Thủy, thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đồng Hới với tổng trị giá tài sản hơn 200.